Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức khai mạc Ngày sách Việt Nam lần thứ tư.
Đây là sự kiện văn hóa quan trọng đối với những người yêu sách.
Đồng thời góp phần thiết thực vào việc xây dựng một nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Qua ba lần tổ chức Ngày sách Việt Nam trên phạm vi toàn quốc, với sự hưởng ứng của cộng đồng.
Hội sách năm nay thu hút sự tham gia của 80 đơn vị với hơn 100 gian hàng.
Và 40.000 đầu sách thuộc nhiều lĩnh vực như khoa học công nghệ, giáo dục, văn học, pháp luật.
Năm nay tổ chức Ngày sách Việt Nam và phát động nhân Ngày sách Việt Nam được tổ chức sớm hơn.
Là vào ngày mùng 6 tháng 4. Thông thường là tổ chức vào ngày 20 hoặc là đúng vào ngày 21 tháng 4.
Tôi nghĩ đây cũng là một cái điều rất là thuận lợi, vì như vậy suốt trong gần cả tháng.
Cái việc đọc sách, học theo sách, làm theo sách, hay nói cách khác là một cái không khí của cái ngày hội sách.
Là được.
Có thể nói được phát động và lan rộng trong tất cả cả nước.
Điểm nhấn của Ngày sách Việt Nam lần thứ tư là hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam.
Diễn ra từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 4 tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Ngày sách Việt Nam lần thứ tư năm 2017 được tổ chức gắn với kỷ niệm 90 năm ngày ra đời.
Tác phẩm Đường Cách Mệnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tác phẩm đóng vai trò quan trọng trong việc truyền bá chủ nghĩa Mác Lênin vào Việt Nam.
Những năm 20 của thế kỷ 20.
Trở thành ngọn đuốc sáng dẫn đường trên con đường cách mạng giải phóng dân tộc.
Góp phần mở ra một trang sử mới cho lịch sử đất nước.
Việc xuất bản Đường Cách Mệnh này có thể coi là một cái văn kiện lý luận chính trị Marxist đầu tiên ở Việt Nam.
Để truyền bá chủ nghĩa Mác Lênin vào Việt Nam.
Và khẳng định con đường cách mạng của Việt Nam từ đó đến nay và mãi mãi sau này.
Việc xuất bản Đường Cách Mệnh có thể nói là một cái bước ngoặt, đánh dấu một cái dấu mốc quan trọng.
Trong cái sự nghiệp xuất bản của cách mạng Việt Nam.
Cả về tác phẩm lý luận, chính trị cũng như là các tác phẩm báo chí cách mạng sau này.
Với chủ đề Sách và sự phát triển tri thức cộng đồng.
Ngày sách Việt Nam đã tạo nên không gian văn hóa ấn tượng ngay giữa trung tâm thủ đô Hà Nội.
Là điểm hội tụ, gặp gỡ của những người yêu sách.
Đồng thời là nơi lan tỏa những giá trị văn hóa kết tinh qua từng trang sách.
Đến với đông đảo mọi tầng lớp nhân dân.